Đến khu vực cống An Thổ, bất ngờ chiếc thuyền này gặp nạn lật úp khiến ba người rơi xuống sông. Ông Đặng bơi được vào bờ hô hoán mọi người giúp đỡ, còn hai bà cháu mất tích dưới sông. Ngay sau khi xảy ra sự việc, trạm quản lý công trình tiến hành đóng các cánh cống, nhưng do áp lực nước mạnh nên không đóng được. Đến 23 giờ đêm, các cánh cống mới đóng được. Lực lượng chức năng đã phối hợp với gia đình tìm kiếm, đến 15 giờ chiều nay đã tìm được thi thể của hai bà cháu và tiếp tục điều tra nguyên nhân vụ việc. Chiều nay tại khu vực bản Kèo Té, xã Nhi Sơn, huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa, tổ tuần tra của đồn biên phòng Trung Lý đã bắt quả tang đối tượng Giàng Ali, sinh năm 1978, cư trú trái phép tại cụm bản Piềng Cờn, huyện Viêng Say, tỉnh Hủa Phăn, Lào, đang vận chuyển trái phép ma túy. Tang vật thu giữ là 565 viên ma túy tổng hợp. Đối tượng Ly đã khai nhận quê quán ở xã Bản Già, huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai, sau đó vào đăng ký thường trú tại bản Khằm 2, xã Trung Lý, huyện Mường Lát, rồi cùng với vợ con vượt biên giới và cư trú trái phép bên Lào. Sau đó Ly câu móc với một số đối tượng để mua số ma túy trên mang sang Việt Nam bán kiếm lời. Hiện Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Thanh Hóa chỉ đạo đồn biên phòng Trung Lý hoàn tất hồ sơ, mở rộng điều tra vụ án, bàn giao người, tang vật cho Công an tỉnh Thanh Hóa xử lý theo quy định của pháp luật.
Cũng liên quan tới ma túy, tại Vĩnh Phúc, bất ngờ kiểm tra quán karaoke Linh Dung Ba có địa chỉ tại tổ dân phố Tân Hà, thị trấn Gia Khánh, huyện Bình Xuyên.
Công an huyện Bình Xuyên đã phát hiện và bắt giữ 43 đối tượng có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Các đối tượng bị bắt giữ.
Gồm 18 nữ, 25 nam, vật chứng thu giữ là một số túi ni lông trong suốt màu trắng, bên trong có bám dính tinh thể dạng đá và một số viên ma túy tổng hợp.
Sau khi lập hồ sơ ban đầu, các đối tượng được đưa về trụ sở công an để test nhanh với chất ma túy.
Kết quả có 39 trên 43 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Các đối tượng này chủ yếu đến từ các tỉnh Phú Thọ, Điện Biên, Lào Cai, Tuyên Quang, Sơn La, Hòa Bình, Quảng Ngãi và Vĩnh Phúc, có độ tuổi từ 18 đến 34 tuổi.
Hiện công an huyện Bình Xuyên đang tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định.
Một đường dây đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa và ghi lô đề trên mạng internet quy mô lớn do Nguyễn Thị Huệ ở xã Hà Vinh, huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa cầm đầu đã bị phòng cảnh sát hình sự công an Thanh Hóa triệt phá.
Qua công tác điều tra ban đầu, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Thanh Hóa đã bắt giữ 5 đối tượng là các đại lý chân rết của Huệ trên địa bàn thị xã Bỉm Sơn, huyện Hà Trung và huyện.
Sơn, thu giữ 3 xe ô tô, 2 máy phách, 154 triệu đồng tiền mặt và các tài liệu khác có liên quan.
Được biết, Nguyễn Thị Huệ là đối tượng đã có tiền án về tội đánh bạc, thế nhưng ngựa quen đường cũ, Huệ vẫn tiếp tục lập hai trang mạng và tổ chức cho các đại lý ghi lô đề và đánh sóc đĩa trên mạng.
Tính từ đầu năm 2019 đến khi bị bắt, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã điều tra làm rõ đường dây đánh bạc này với tổng số tiền là gần 30 tỷ đồng.
Ngày hôm nay, Công an huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long phối hợp với Công an xã Phước Hậu, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long bắt quả tang một nhóm đối tượng tham gia đánh bạc bằng hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Nhận được tin báo của người dân, lực lượng công an bất ngờ ập vào khu đất trống tại ấp Phước Ngươn A, xã Phước Hậu, huyện Long Hồ, bắt quả tang 9 đối tượng đang tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền.
Các đối tượng có hộ khẩu thường trú tại các tỉnh Vĩnh Long, Bến Tre và Thành phố Hồ Chí Minh.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 3 con gà, một cân đồng hồ, 4 cửa sắt, 9 xe mô tô, 8 điện thoại di động và số tiền gần 26 triệu đồng.
Công an huyện Long Hồ đã lập biên bản vi phạm, thu giữ tang vật và đưa các đối tượng về cơ quan công an để tiếp tục điều tra làm.